Trong số những bệnh nhân nhiễm COVID-19, có thể nói bệnh nhân số 19, bác của bệnh nhân 17.
Người nhiễm COVID-19 đầu tiên tại Hà Nội là một trong những bệnh nhân nặng nhất.
Với 3 lần ngừng tuần hoàn tim, liên tục phải chạy tim phổi nhân tạo ECMO.
Thế nhưng nhờ có các y bác sĩ, bệnh nhân này đã hồi phục kỳ diệu.
Và qua hành trình vượt cửa tử của bệnh nhân này, chúng ta lại một lần nữa thấy được những nỗ lực.
Không ngừng nghỉ và chưa bao giờ bỏ cuộc của các y bác sĩ Việt Nam.
đã có thể bước xuống khỏi giường bệnh, tập đi lại, phục hồi chức năng.
Bệnh nhân 64 tuổi này đã hồi phục ngoạn mục sau một thời gian được điều trị.
Chăm sóc tại khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Để bệnh nhân số 19 có thể thoát khỏi cửa tử.
Là những nỗ lực không ngừng nghỉ của đội ngũ y bác sĩ.
Nhập viện từ ngày 7 tháng 3, nguy cơ đe dọa tính mạng luôn thường trực.
Lúc tưởng sắp thoát khỏi thở máy thì bà bị nặng trở lại.
Thậm chí ba lần bà đột ngột ngừng tuần hoàn.
Các bác sĩ đã phải ép tim cấp cứu liên tục trong đêm.
Hơn 2 tháng qua, bà được theo dõi sát sao các chỉ số sức khỏe từng giờ, từng phút.
Tất cả các cơ quan thì bệnh nhân đều ảnh hưởng cả, ngay cái bản thân của cái việc bệnh nhân ngừng tuần hoàn cũng khả năng cao là một trong những biến chứng của cái bệnh Covid này, cái tổn thương phổi, tổn thương tim, tổn thương gan, tổn thương thận, tổn thương rất là nhiều cơ quan.
May mắn đến thời điểm hiện tại bệnh nhân đã cải thiện tương đối tốt.
Tôi rất mừng là nói rằng ca này cực kỳ nặng.
Đã phải chạy ECMO 17 ngày.
Và sau đó vừa bỏ ECMO ra thì bệnh nhân lại có cái ngừng tim.
Và rất may là cái giám sát và theo dõi rất tuyệt vời của các bác sĩ.
Ở phòng ICU của Bệnh viện Bệnh Nhiệt đới Trung ương.
Nên là chúng tôi đã cấp cứu kịp thời.
Bệnh nhân đã thoát được cái tử thần.
Và bây giờ thì bệnh nhân đã rút được ống thở, tự thở, tự ăn.
Bệnh nhân số 19 đến nay đã nhiều lần có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov hai.
Bà đã thoát khỏi cửa tử và sắp được trở về bên gia đình.
Chúng ta lại có thêm một kỳ tích được viết lên trong cuộc chiến chống dịch covid mười chín.
Nhờ vào những nỗ lực không ngừng nghỉ của đội ngũ y bác sĩ.